Một vụ nổ lớn xảy ra tại số nhà 531 đường Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vụ việc khiến kính từ tầng 2 của ngôi nhà văng xuống đường, trúng một xe taxi đang lưu thông, lái xe may mắn không bị thương.
Tuy nhiên, vụ nổ đã khiến ba người trong nhà bị bỏng phải đưa đi cấp cứu.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng sở tại đã đến hiện trường điều tiết giao thông.
Nguyên nhân ban đầu dẫn đến vụ nổ được xác định là nổ bình ga.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.